Mở đầu là thông tin đến từ Lâm Đồng.
Tại đây vào ngày hôm qua ngày 24 tháng 5 đã xảy ra một vụ án mạng kinh hoàng.
Ba bà cháu qua nhà hàng xóm chơi và có xảy ra mâu thuẫn.
Chủ nhà đã dùng dao đâm chết cả ba người, sau đó đào hố trong vườn cà phê để trôn xác phi tang.
Đây là một vụ án mạng gây chấn động trên địa bàn huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Và cho đến sáng ngày hôm nay, các cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng phối hợp với công an huyện Lâm Hà.
Tiến hành khai quật thi thể ba bà cháu.
Vào khoảng 23 h ngày 24 tháng 5, công an huyện Lâm Hà nhận được tin báo của công an xã Tân Thanh.
Về việc bà Hoàng Thị Vượng, 71 tuổi, trú tại thôn 9 xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà.
Cùng hai cháu là Đàm Đức Tiến 4 tuổi và Đàm Thị Nguyên Thảo 3 tuổi mất tích.
Lực lượng công an xã và công an huyện đã tiến hành tìm kiếm và đến dạng sáng ngày hôm nay.
Đã phát hiện xác của ba bà cháu được trôn vùi tại vườn cà phê nhà bà Nghiêm Thị Nhi.
Sinh năm 1971, trú cùng thôn.
Bên cạnh có dao và cuốc.
Theo điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định vào khoảng 9 h 30 phút ngày 24 tháng 5.
Bà Vượng đưa hai cháu nội đi chơi và vào nhà bà Nghiêm Thị Nhi xin bơ.
Sau đó người nhà không thấy ba bà cháu bà Vương trở về.
Nghi vấn bà Nhi có liên quan đến vụ án mạng, công an huyện Lâm Hà đã tiến hành truy tìm.
Và cho đến 5 giờ sáng ngày hôm nay, đối tượng đã bị bắt tạm giam khi đang lẩn trốn tại huyện Đức Trọng.
Bước đầu xác định bà Nghiêm Thị Nhi là thủ phạm chính trong vụ án mạng kinh hoàng này.
Chiều qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã ban hành cáo trạng truy tố.
Đối với Nguyễn Anh Tú sinh năm 1983 ở Đống Đa, Hà Nội.
Là một kẻ biến thái hiếp dâm, sát hại và cướp tài sản của nữ sinh ở trường Đại học Sân khấu Điện ảnh.
Theo cáo trạng, trước khi xảy ra án mạng trên, thường ngày Tú thích xem phim sách có các cảnh hành hung để hiếp dâm.
Nên khi thấy chủ nhà trọ nơi mình đang thuê ở nhờ đón khách xem phòng.
Tú đã nảy sinh ý định nếu là khách nữ thì sẽ thực hiện hành.
Vi đánh và hiếp dâm nạn nhân.
Vào khoảng 21 h ngày 3 tháng 6 năm 2018, khi có nữ sinh đến xem phòng trọ của Tú.
Vì Tú không có ý định thuê nữa, tại đây lợi dụng chủ nhà vắng mặt.
Nhân lúc nữ sinh đi ra hành lang đứng quay lưng lại phía Tú.
Thì Tú đã lấy viên gạch để sẵn trong ba lô đập vào đỉnh đầu nữ sinh.
Khi nạn nhân ngã xuống sàn hành lang và kêu cứu, sợ mọi người phát hiện.
Tú đè lên người nạn nhân, bóp cổ cho tới bất tỉnh rồi kéo nạn nhân vào phòng và hiếp dâm.
Trong khoảng thời gian này, khi nạn nhân tỉnh lại, Tú tiếp tục lấy viên gạch đập liên tiếp.
Nhiều nhát vào thái dương trái, chán và đỉnh đầu nạn nhân.
Rồi thực hiện hành vi hiếp dâm nạn nhân thêm ba lần nữa.
Cho đến ngày hôm sau, khi người nạn nhân cứng tim tái.
Thì Tú đã lấy rượu xoa với mục đích làm cơ thể nạn nhân ấm dần lên.
Mềm ra để tiếp tục hành vi mất nhân tính nhưng không được.
Chiều cùng ngày thấy gia đình nạn nhân đến nhà trọ tìm người thân.
Sợ bị phát hiện, Tú lấy chăn phủ kín người nạn nhân.
Sau đó đi lấy ví, tiền, dây chuyền và xe máy của nữ sinh rồi bỏ trốn.
Cơ quan điều tra xác định trị giá tài sản bị cướp của nạn nhân là 14 triệu 500 ngàn đồng.
Về phía nạn nhân, nữ sinh đã tử vong do chấn thương sọ não nặng.
Sau khi vụ án bị phát hiện vào tối ngày 4 tháng 6 năm 2018.
Tú đến công an quận Đống Đa đầu thú và khai nhận về hành vi phạm tội.
Từng có ba tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Hà Duy Thành trú tại huyện Xuân Nghi, tỉnh Hà Tĩnh.
Không chịu hoàn lương mà còn tiếp tục phạm tội.
Đối tượng vừa bị công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An khởi tố và bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của Thành là đi xe từ Hà Tĩnh dọc theo tuyến đường tránh quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa bàn huyện Hưng Nguyên tìm các xe khách, xe container, xe tải.
Chạy tuyến đường dài để trộm cắp tài sản.
Đối tượng thường đến các điểm đổ xăng nghỉ chân của các lái xe này.
Lợi dụng sơ hở rồi treo lên cabin lấy trộm tài sản.
Thành đã bị công an huyện Hưng Nguyên bắt quả tang khi đang trộm tài sản.
Của một lái xe container tại khu vực xã Hưng Lợi, huyện Hưng Nguyên.
Tài sản thu giữ gồm hai điện thoại, 600 linh đồng tiền mặt, tổng trị giá gần 30 triệu đồng.
Và cũng với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Sang sinh năm 1993.
Trú tại phường 9 tp Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, đã bị công an tp Tuy Hòa bắt tạm giam.
Vào dạn sáng ngày 23 tháng 3 năm 2019, Nguyễn Sang đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Tại đây, lợi dụng sự sơ hở của anh Nguyễn Thục Trí là nhân viên bảo vệ đang ngủ trong phòng trực.
Nên Sang đã lấy trộm chiếc xe Exciter của anh Trí.
Đồng thời Sang lấy luôn một số tài sản khác.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại vào cuộc điều tra.
Công an tp Tuy Hòa đã xác định Sang là thủ phạm và bắt tạm giam.
Được biết Sang là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự về các tội như trộm cắp tài sản.
Cố ý gây thương tích, cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Với hành vi cướp giật tài sản, Vũ Ngọc Trung sinh năm 1997.
Trú tại xã Hồng Nam, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ khởi tố bị can.
Điều đáng nói, chính sự sơ hở của nạn nhân đã tạo điều kiện cho đối tượng dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội.
ngày mười sáu tháng năm năm hai nghìn mười chín
Năm 2019, Công an huyện Tiên Lữ tiếp nhận đơn trình báo của chị Đinh Thị Nết.
Sinh năm 1985, trú tại thôn Đồng Minh, xã Đoàn Đào, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Về việc vào khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, chị đang điều khiển xe đạp đến đoạn đường 38B.
Thuộc địa phận tiểu khu 3 thị trấn Vương.
Thì bất ngờ bị một thanh niên điều khiển xe máy đi cùng chiều.
Cướp giật chiếc túi sách trong giỏ xe đạp của chị rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Theo chị Nết, bên trong túi có 5 triệu 800 nghìn đồng.
Một thẻ ATM cùng một số giấy tờ tùy thân.
Nhận được trình báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ đã vào cuộc xác minh, điều tra.
Đến ngày 20 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ đã có đủ căn cứ.
Xác định đối tượng gây án và thực hiện lệnh bắt khám xét khẩn cấp.
Đối với Vũ Ngọc Trung về hành vi cướp giật tài sản.
Thu giữ chiếc túi sách của chị Nết và số tiền hơn 1 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, Trung đã thú nhận hành vi phạm tội của mình và khai.
Do thấy chị Nết sơ hở để túi sách trong giỏ xe nên đối tượng đã ra tay cướp giật.
Số tiền cướp giật được, Trung đã mua ma túy về sử dụng.
Trung là đối tượng từng có một tiền án về tội cướp tài sản.
Sau khi cướp giật chiếc túi xách của chị Nết, đối tượng đã kéo cổ áo lên che mặt.
Rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Quá trình truy bắt đối tượng, lực lượng công an gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi đối tượng hành động rất nhanh và có nhiều thủ đoạn tinh vi để đối phó với cơ quan chức năng.
Bên cạnh việc triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Tiên Lữ đã làm tốt công tác phát động quần chúng.
Vận động người dân tham gia tố giác tội phạm.
Như vậy, chỉ sau 4 ngày xảy ra vụ án, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng.

bên cạnh việc triển khai đồng bộ các biện pháp lực lượng công an gặp rất nhiều khó khăn bởi đối tượng hành động rất nhiều khó khăn bởi đối tượng hành động rất nhiều khó khăn bởi đối tượng hành động rất nhiều khó khăn bởi đối tượng hành động rất nhiều khó khăn bởi đối tượng hành động rất nhiều khó khăn bởi đối tượng hành động rất nhiều khó khăn bởi đối tượng hành động rất nhiều khó khăn bởi đối tượng hành động rất nhiều khó khăn bởi đối tượng hành động rất nhiều khó khăn bởi đối tượng hành động rất nhiều khó khăn bởi đối tượng hành động rất nhiều khó khăn bởi đối tượng hành động rất
Tận dụng các nhà nổi này để sinh sống, đóng bè nuôi trồng thủy sản, gây ô nhiễm nghiêm trọng môi trường nước.
Trong khi thành phố Hà Nội lại đang cố gắng xây dựng hình ảnh Hồ Tây theo tiêu chuẩn quốc tế.
Trở thành điểm đến du lịch quan trọng của thủ đô.
Thì việc những nhà nổi này vẫn tiếp tục án ngữ trong thời gian tới.
Sẽ là trở ngại lớn của thủ đô khi phấn đấu hoàn thành mục tiêu này.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Lê Minh Tường, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại ấp Thới Lộc.
Xã Xuân Thắng, huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ về tội giao cấu với trẻ em.
Còn về tội cố ý gây thương tích, Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trương Tấn Lợi, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 100.
Nguyễn Văn Cừ, phường An Hòa, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Và đối tượng Trương Văn Vinh sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại khu vực Lân Thạnh 2.
Phường Tân Lộc, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ, bị công an quận Thốt Nốt.
Thành phố Cần Thơ ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.